Thực hiện chiến thuật không kích, pháo kích làm mềm chiến trường trước khi đưa bộ binh vào tham chiến.
Quân đội Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa tin rằng chúng sẽ dễ dàng chiếm lại được các mục tiêu đã mất.